Thưa quý vị, vào chiều nay, Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức thông báo kết quả điều tra vụ án giết người.
Xảy ra vào ngày 17 tháng 8 tại phường Hồng Hà, thành phố Hưng Yên.
Đồng thời khen thưởng đột xuất cho các lực lượng tham gia phá án.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đinh Công Tráng trú tại thành phố Hưng Yên về tội giết người.
Tại cơ quan công an, Tráng đã thừa nhận vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 17 tháng 8.
Đã đột nhập vào nhà vợ chồng anh Đặng Văn Trường, sinh năm 1977, và vợ là chị Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1978.
Trú tại khu phố Linh Đài, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Do bị phát hiện nên Tráng đã sử dụng dao bầu mang theo đâm nhiều.